Covid-19 đã được kiểm soát ở hầu hết các quốc gia trên thế giới. Tại Bangkok, Bộ Y tế Thái Lan đặt mục tiêu công bố COVID-19 thành bệnh đặc hữu vào tháng 7 tới, trong bối cảnh số ca mắc mới ở quốc gia Đông Nam Á này tiếp tục giảm dưới 10.000 ca một ngày. Phát biểu tại hội nghị thường niên của Hiệp hội Bệnh viện Tư nhân, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Sathit Pitutecha cho biết, nếu các tiêu chí được đáp ứng, Bộ Y tế sẽ công bố COVID-19 là một bệnh đặc hữu vào ngày 1 tháng 7 theo kế hoạch.
Theo đó, các quy định về đeo khẩu trang có thể được nới lỏng, nhưng điều này cũng sẽ phụ thuộc vào tình hình COVID-19 ở từng khu vực.
Tuy nhiên, ông Satit lưu ý rằng Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn chưa công bố khi nào COVID-19 sẽ được phân loại thành bệnh đặc hữu.
và đã bày tỏ lo ngại về những đột biến của virus gây bệnh này.
Về tình hình COVID-19 ở Thái Lan, theo số liệu cập nhật vào sáng 7 tháng 5, trong 24 giờ qua.
Nước này ghi nhận thêm 8.450 ca mắc mới cùng 58 trường hợp tử vong.
Số trường hợp mắc mới không bao gồm 10.467 ca có kết quả dương tính từ các xét nghiệm kháng nguyên.
Như vậy, kể từ khi COVID-19 xuất hiện ở Thái Lan vào đầu năm 2020, nước này đã xác nhận tổng cộng có 4 316 769 ca nhiễm.
Trong đó có 29.034 người không qua khỏi.
Chưa bao giờ chính phủ các nước phải chuẩn bị nhiều kịch bản đối phó với các loại dịch bệnh như COVID-19.
Mong rằng tình hình phức tạp này sẽ sớm kết thúc để chúng ta mau chóng trở về nhịp sống bình thường cũ.